Thưa quý vị, sáng nay 7 đơn vị trong cụm thi đua số 7 gồm công an các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận tổ chức hội nghị tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2024.
Trong năm 2022, phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc của công an các tỉnh trong cụm thi đua số 7 không ngừng được đổi mới, nâng cao chất lượng, hiệu quả, phát triển sâu rộng với nhiều hình thức phong phú thiết thực.
Công an các tỉnh đã quán triệt, thực hiện hiệu quả phương châm hành động, chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm hiệu quả và 6 giải pháp trọng tâm, đột phá đã đề ra, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Với những thành tích đã đạt được trên các mặt công tác, trong năm 2022, cụm thi đua số 7 đã có 3.443 tập thể và 6.278 cá nhân lập thành tích xuất sắc, được Chủ tịch nước, Chính phủ, Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân tỉnh và Giám đốc Công an các tỉnh biểu dương khen thưởng.
Tại hội nghị, các đại biểu tập trung thảo luận, chia sẻ những kinh nghiệm trong công tác, đồng thời nêu những tồn tại hạn chế và đưa ra những giải pháp để khắc phục trong thời gian tới.
Trên cơ sở chấm điểm các nội dung nhiệm vụ công tác, Cụm thi đua số 7 đề xuất Bộ Công an suy tôn tặng các danh hiệu thi đua đối với những đơn vị đạt thành tích xuất sắc năm 2022.
Còn tại tỉnh Thái Nguyên, cụm thi đua số 3 Bộ Công an đã tổ chức tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2022.
Trong năm 2022, các đơn vị trong cụm thi đua số 3 Bộ Công an gồm Công an 8 tỉnh Thái Nguyên, Bắc Giang, Bắc Kạn, Hòa Bình, Phú Thọ, Quảng Ninh, Tuyên Quang, Yên Bái đã điều tra khám phá trên 3.300 vụ phạm pháp hình sự, phát hiện xử lý trên 2.000 vụ việc vi phạm pháp luật về trật tự quản lý kinh tế, chức vụ tham nhũng, trên 3.200 vụ, hơn 4.700 đối tượng phạm các tội về ma túy.
Các đơn vị đã thực hiện tốt công tác quản lý cư trú, vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Ngành nghề kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự, tai nạn giao thông tiếp tục giảm về số vụ, số người chết, số người bị thương.
Công tác phòng cháy chữa cháy tiếp tục được tăng cường.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc được đẩy mạnh.
Đã có gần 2.600 lượt tập thể, trên 5.900 lượt cá nhân thuộc công an các tỉnh trong cụm thi đua số 3 được Chủ tịch nước, Thủ tướng Chính phủ và các bộ ban ngành địa phương khen thưởng.
Tại hội nghị, công an các đơn vị đã thảo luận, suy tôn các danh hiệu thi đua và bàn giao đơn vị cụm trưởng năm 2023 cho Công an tỉnh Bắc Giang.
Trước đó, Công an tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức hội thao với hai môn thi đấu là cầu lông và quần vợt, tổ chức khánh thành công trình nhà đa năng tại điểm trường Khuổi Trạo thuộc trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Sảng Mộc, huyện Võ Nhai.
Công trình do công an các đơn vị trong cụm thi đua số 3 Bộ Công an và cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thái Nguyên đóng góp với số tiền trên 500 triệu đồng.
Với quyết tâm chính trị thực hiện đề án 06 của Chính phủ trong việc chuyển đổi số quốc gia, vừa qua Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an đã ban hành kế hoạch mở cao điểm 90 ngày đêm.
Trong đó xác định các nội dung trọng tâm, thực hiện các giải pháp bảo đảm dữ liệu dân cư đúng, đủ, sạch, sống, góp phần phục vụ việc cấp căn cước công dân, cấp tài khoản định danh điện tử, dịch vụ công trực tuyến để chuẩn bị các điều kiện bảo đảm triển khai hiệu quả kịp thời các quy định của Luật cư trú năm 2020 về việc sổ hộ khẩu, sổ tạm trú hết giá trị sử dụng sau ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Để thực hiện hiệu quả cao điểm, công an các đơn vị địa phương đã nỗ lực hết mình với nhiều cách làm hay sáng tạo.
Ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên tại tỉnh Hải Dương.
Với phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng nhân khẩu, bất kể thời gian, chỉ cần nắm được thông tin có công dân chưa được cấp căn cước công dân gắn chip do ốm đau hay đi công tác xa về, là lực lượng cảnh sát quản lý hành chính công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương lại mang máy móc, thiết bị đến tận nhà người dân.
Mẹ tôi thì bị tai biến không đi lại được.
Cũng thấy là các cán bộ công an đã.
Rất là nhiệt tình đến tận nhà để làm thẻ căn cước gắn chip cho mẹ tôi.
Và tôi rất là xúc động và xin cảm ơn tất cả các cán bộ công an của huyện.
Đồng hành với lực lượng quản lý hành chính, công an các xã thị trấn cũng tích cực giả soát, phân loại công dân trên địa bàn.
Qua đó vừa phục vụ công tác cấp, kích hoạt tài khoản định danh điện tử, vừa ra soát tình trạng sót lọt thông tin công dân, vừa đảm bảo công tác quản lý cư trú, nhất là đăng ký tạm trú.
Cùng với những lực lượng công an xã khác thì công an xã Minh Tân cũng đã phối hợp cùng với đoàn công tác của công an huyện để hỗ trợ đưa máy về tận nhà để làm căn cước gắn chip đối với những trường hợp ốm đau bệnh tật hoặc là già cả không có đủ điều kiện về sức khỏe để ra làm tại những cái địa điểm đã được thông báo.
trong việc triển khai chứng mạnh của toàn thể hệ thống chính trị từ các chính quyền ca cấp từ huyện đến